Thưa quý vị, thời tiết tại thủ đô Hà Nội đang nằm trong khối không khí lạnh khô, đêm rét ngày nắng ấm.
Nhiệt độ lúc sáng sớm và buổi trưa chênh lệch cả chục độ.
Do đó đối tượng trẻ nhỏ sẽ là đối tượng dễ bị ảnh hưởng sức khỏe nhất.
Vâng ạ, và cha mẹ thì cũng nên cho con mặc nhiều lớp áo để có thể dễ dàng cởi bỏ khi buổi trưa trời nóng lên.
Tránh mặc quần áo quá dày sẽ khiến cho trẻ nhỏ dễ đổ mồ hôi vào buổi trưa.
Về diễn biến mưa lũ khu vực miền Trung thì dự báo là sẽ còn mưa vào nốt sáng ngày hôm nay.
Tuy mưa giảm thế nhưng nền đất đá đã ngậm no nước.
Mưa xuống thì vẫn còn khả năng gây ra tình trạng lũ quét, sạt lở đất, vùng núi, ngập úng vùng trũng thấp.
Vâng, và theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Tính đến 16 giờ chiều ngày 16 tháng 11, mưa lũ tại miền Trung đã khiến cho 5 người chết và mất tích.
Tại Quảng Trị gồm một người chết, hai người mất tích.